Ngày 27 tháng 8, trại giam Đại Bình thuộc Cục 8 Bộ Công an đã công bố quyết định của Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tha tù trước thời hạn có điều kiện cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại trại.
Đợt tha tù lần này, trại giam Đại Bình đã giảm án tha tù trước thời hạn có điều kiện cho 18 trường hợp.
Mức án tha tù cao nhất là 2 năm 9 tháng 20 ngày.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt nội quy, quy định của trại tạm giam, tích cực học tập.
Lao động đáp ứng các điều kiện tiêu chuẩn theo quy định của pháp luật.
Việc tha tù trước thời hạn có điều kiện cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước đối với những người lầm lỡ.
Mở ra cơ hội mới để người phạm tội sớm tái hòa nhập cộng đồng.